Thưa quý vị, và kể từ 6 giờ sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 4, tuyến đường cao tốc Cam Lộ La Sơn cấm xe khách trên 30 chỗ, xe giường nằm và xe tải 60 trở lên, theo quy định của Cục Đường bộ Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại điểm đầu tuyến cao tốc thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Ngày 4 tháng 4, việc lắp đặt các biển báo cấm một số loại phương tiện đi vào tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn tại điểm đầu của tuyến thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.